Tối 27 tháng 8, sau khi đi sâu vào đất liền tỉnh Quảng Tây Trung Quốc, cơn bão số 7 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Hồi 19 giờ, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 23,3 độ Vĩ Bắc, 109,8 độ Kinh Đông, trên khu vực tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, từ 50 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 25 km và suy yếu thành một vùng áp thấp.
Đến 7 giờ ngày 28 tháng 8, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở vào khoảng 24,3 độ Vĩ Bắc, 106,7 độ Kinh Đông trên đất liền tỉnh Quảng Tây.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, dưới 40 km một giờ.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, vùng áp thấp di chuyển theo hướng Tây, tiếp tục suy yếu và tan dần.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp suy yếu từ cơn bão số 7, sau đó hình thành một rãnh áp thấp qua Bắc Bộ, nên từ ngày 28 tháng 8 đến ngày 31 tháng 8, ở Bắc Bộ có mưa diện rộng.
Khu vực Tây Bắc và Việt Bắc mưa vừa, mưa to, tổng lượng mưa phổ biến từ 100 đến 150 mm một đợt.
Khu vực các tỉnh Bắc Trung Bộ từ ngày 29 đến ngày 31 tháng 8 có mưa vừa, có nơi mưa to, trong cơn dông cần đề phòng khả năng xuất hiện tố, lốc và gió giật mạnh.